Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, đơn vị vừa phát hiện bắt giữ phương tiện vận chuyển 6.000 kit test COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tại km 806 quốc lộ 1 Thừa Thiên Huế, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện xe ô tô khách do tài xế Nguyễn Ngọc Hiếu.
trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, điều khiển có dấu hiệu vi phạm nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có một số hàng hóa do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng từ, gồm 5.000 kit que test nhanh COVID-19 hiệu Lisan và 1.000 kit que test nhanh COVID-19 hiệu Relitix.
Tổng giá trị hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống, học tập và làm việc tại đây.
Chính phủ đã phê duyệt chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt có nhu cầu về nước.
Lúc 19 h 35 phút ngày 7 tháng 3 theo giờ địa phương, chuyến bay giải cứu đầu tiên chở người sơ tán từ Ukraine đã cất cánh từ sân bay quốc tế ở thủ đô Bucharest của Rumani.
Dự kiến hạ cánh xuống sân bay Nội Bài vào lúc 11 h 30 phút ngày 8 tháng 3 theo giờ Hà Nội.
Đây là chuyến bay sơ tán đầu tiên của hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines, chở tổng cộng 287 kiều bào sơ tán từ Ukraine.
Và nhiều hơn 4 người so với dự kiến ban đầu.
Đặc biệt, trong chuyến bay giải cứu này có
Một cháu dưới 12 tuổi, trong đó có 14 cháu dưới 2 tuổi.
Cho đến ngày 7 tháng 3, hiện số người Việt sơ tán từ Ukraine tới Bucharest đã có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, sau chuyến bay đầu tiên, dự kiến sẽ còn một chuyến bay nữa từ Bucharest vào ngày 10 tháng 3 tới đây.
Nhằm mục tiêu chung sống an toàn thích ứng với đại dịch sau khi đã hoàn tất các chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho người dân từ 12 tuổi trở lên.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ráo riết triển khai công tác tiêm chủng cho nhóm đối tượng trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Đến nay, mọi công tác chuẩn bị đã gần như hoàn tất và chỉ cần Bộ Y tế phát lệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm vaccine cho toàn bộ trẻ em trên địa bàn.
Theo Sở Y tế tp Hcm, với chiến dịch tiêm chủng lần này, tất cả trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi sinh sống học tập tại tp Hcm sẽ đều được tiêm.
Dự kiến toàn thành phố có 970.000 trẻ, trong đó số trẻ đang theo học tại các cơ sở giáo dục là 950.000 trẻ.
Số trẻ ngoài trường là 20.
Vaccine để tiêm chủng cho đối tượng này là vaccine Pfizer đã được Bộ Y tế phê duyệt.
Tp hcm sẽ triển khai tiêm chủng theo nguyên tắc trẻ lớn tiêm trước, trẻ nhỏ tiêm sau.
Dự kiến mũi 1 tiêm trong 10 ngày và khi đủ thời gian sẽ triển khai tiêm ngay mũi 2.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia với số lượng lớn vừa bị Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với Công an thành phố Vinh triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng cùng với hơn 4 kg ma túy.
Hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp.
Ngày 6 tháng 3 tại số nhà 22 đường Trần Đình San thuộc khối 1, phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng là Phan Trọng Sơn sinh năm 1964 và Nguyễn Tất Thạch sinh năm 1977.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ hơn 4 kg ma túy đá, hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp.
Phan Trọng Sơn là đối tượng từng có 3 tiền.

Quá trình theo dõi bắt giữ, đối tượng Sơn rất manh động, liều lĩnh, đạp chân ga về phía lực lượng chức năng.
Rồi cố thủ trong xe ô tô, buộc lực lượng chức năng phải đập vỡ kính lái, khống chế kịp thời, bắt giữ hai đối tượng.
Trong khi đó, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cũng vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 900 g ma túy tổng hợp.
Đặc biệt tại thời điểm bị bắt giữ, đối tượng này biết mình đang nhiễm COVID-19.
Tuy nhiên không chấp hành các quy định về phòng chống dịch mà vẫn thực hiện hành vi phạm tội.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Trí Công, trú tại thành phố Thái Nguyên.
Vào sáng ngày 5 tháng 3, khi Công đang vận chuyển hơn 930 gram ma túy tổng hợp dạng đá và 481 viên ma túy tổng hợp.
Có khối lượng 49,7 gram để bán kiếm lời thì bị công an thành phố Thái Nguyên phát hiện bắt quả tang.
Công khai nhận mua số ma túy trên với giá 195 triệu đồng. Hiện.
Công an thành phố Thái Nguyên đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đang tiếp tục khám xét Tịnh thất Bồng Lai, hay còn gọi là Thiềm Am bên bờ vũ trụ.
Và thực hiện các thủ tục để làm rõ các tội danh khác đối với một số người có liên quan thời gian qua sinh sống tại đây.
Ngoài tội lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đã khởi tố, cơ quan an ninh điều tra đang tiếp nhận các tố cáo loạn luân và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với ông Lê Tùng Vân và một số người tại tỉnh thất Bồng Lai để tiếp tục xác minh điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Khởi tố 4 bị can bao gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên và Lê Thanh Trùng Dương.
Cùng chú tại tỉnh thất Bồng Lai.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Đắk Rông và công an huyện Đắk Rông.
Vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng vận chuyển gần 300 kg pháo.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe kiểm tra, nhưng đối tượng điều khiển xe đâm thẳng vào tổ công tác và bỏ chạy.
Lực lượng chức năng tiến hành truy đuổi, khống chế, bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hữu Quý, trú tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Tại hiện trường phát hiện trên xe có 10 bao tải đựng 200 hộp pháo, tổng trọng lượng khoảng 280 kg.
Ngày 7 tháng 3 tại khu vực quốc lộ 3 thuộc địa phận xóm Nam Phong 3.
Xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với lực lượng chức năng đã phát hiện một xe ô tô chở gần 11.000 bộ kit test COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 11C 56116 có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện và kiểm tra, phát hiện trên xe chở 9 thùng hàng, bên trong có chứa 10.800 bộ kit test nhanh COVID-19.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe là Lê Văn Quân không xuất trình được giấy tờ.
Có liên quan tới nguồn gốc số hàng nói trên. Quân khai nhận được một người đàn ông người Trung Quốc thuê chở số hàng trên từ thị trấn Trà Lĩnh xuống Hà Nội với giá 2 triệu đồng một thùng hàng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc, đưa người, phương tiện và toàn bộ số hàng nói trên về trụ sở để làm việc.
Để tháo gỡ khó khăn về việc giải quyết cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội đối với người lao động mắc COVID-19, Bộ Y tế đã đề xuất với chính phủ.
Ban hành nghị quyết công nhận 7 loại giấy tờ có giá trị như là giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội để bảo hiểm xã hội căn cứ làm hồ sơ hưởng chế độ ốm đau đối với người lao động bị mắc COVID-19.
Các giấy tờ này bao gồm quyết định cách ly tại nhà do chính quyền địa phương cấp, xác nhận hoàn thành thời gian cách ly do chính quyền địa phương cấp, giấy xét nghiệm test nhanh hoặc PCR có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 do các cơ sở y tế có thẩm quyền cấp.
Giấy xác nhận bị mắc COVID-19 của trạm y tế cấp xã, trạm y tế lưu động, y tế cơ quan doanh nghiệp và tương đương cấp. Giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội do trạm y tế xã, trạm y tế lưu động cấp nhưng cấp lùi lại thời gian trước đó người lao động đã nghỉ việc để điều trị COVID-19 tại nhà. Quyết định phê duyệt danh sách hoàn thành cách ly y tế tập trung, phiếu xác nhận đã điều trị COVID-19 của các bệnh viện dã chiến.
Đường dây đánh bạc và đánh bạc trực tuyến.
Quy mô cực lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 cho đến thời điểm bị phát hiện thì số tiền giao dịch để đánh bạc của đường dây này lên đến hơn 10.000 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã huy động trên 250 cán bộ chiến sĩ đồng loạt tiến hành khám xét khẩn cấp 11 địa điểm tại các huyện Sóc Sơn, Mê Linh, thành phố Hà Nội, thị xã Đông Triều, Quảng Yên.
Và huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Kết quả, cơ quan công an đã triệu tập 19 đối tượng, thu giữ 10 xe ô tô, trên 30 điện thoại, máy tính, thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ và phong tỏa gần 1 tỷ đồng. Đáng chú ý, đã thu giữ hai khẩu súng, 27 viên đạn các loại, một dao găm tại địa điểm khám xét thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Các đối tượng sẽ hoạt động theo cái phương thức là phải.
Tín chấp nghĩa là phải mua điểm ảo ở trong các cái trang mạng này.
Và khi đã mua được điểm ảo thì quy đổi ra 1 đô la trong điểm ảo này sẽ quy ra từ 6.000 cho đến 100.000 đồng.
Kết quả bước đầu xác định, đường dây tổ chức đánh bạc do Nguyễn Văn Tú, sinh năm 1977 và Vũ Ngọc Thành.
Sinh năm 1976, đều trú tại xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cầm đầu quản lý, điều hành ba tài khoản tổng đại lý Supermaster là DTE 359, CA27, 8QL7.
Qua đấu tranh, các đối tượng trong đường dây này khai nhận tổ chức đánh bạc trên trang mạng bóng 88, 3 in 1 bet, Onion 68.
Các máy chủ của các trang này đều được đặt ở nước ngoài, giao diện website thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau, trong đó có tiếng Việt.
Chúng tổ chức các hình thức đánh bạc trên hai lĩnh vực là thể thao, casino.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 10 tỷ đồng.
Mình vào các trang mạng rồi là mình quản chắc các trang quản lý, mình cắt ra để mình chia cho khách hàng theo yêu cầu của khách hàng.
Mình quy ước với khách hàng về thanh toán, nếu như hai bên đồng ý với nhau thì là có quy mốc thanh toán theo tuần.

Xác minh được biết, đường dây tội phạm này chủ yếu hoạt động đánh bạc có tính chất liên kết ổ nhóm, núp bóng doanh nghiệp.
Nhiều đối tượng có tiền án tiền sự về tội đánh bạc, cố ý gây thương tích.
Cá biệt có đối tượng Ngô Văn Huy có đến 6 tiền án tiền sự, Nguyễn Văn Tú có 3 tiền án.
Các đối tượng này thành lập ra một doanh nghiệp, đó là công ty nước sạch Ngọc Anh.
Nhưng thực ra cái việc hoạt động nước sạch thì hầu như là không có.
Hiện công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong đêm, hai nhóm thanh niên đi xe máy cầm dao phóng lợn rượt đuổi nhau.
Công an buộc phải nổ nhiều phát súng để chấn áp.
Vụ việc đang được công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng điều tra.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 3, hàng chục thanh niên điều khiển xe máy kẹp 34 không đội mũ bảo hiểm.
Di chuyển qua đường Võ Nguyên Giáp, quận Lê Trân đến khu vực trung tâm thương mại Aeon Mall.
Hai nhóm thanh niên dùng hung khí như dao phóng lợn, tuyếp sắt rượt đuổi nhau vào bên trong bãi gửi xe.
Nhóm này tiếp tục cầm hung khí lên xe máy rượt đuổi nhau.
Giao thông qua khu vực xảy ra ùn ứ.
Tại ngã tư An Dương, quận Lê Trân gần khu vực trên.
Hai nhóm thanh niên ném chai, cầm dao phóng lợn hỗn chiến.
Khi có mặt, công an phải nổ nhiều phát súng để trấn áp.
Lúc này những người có liên quan mới bỏ chạy.
Vụ việc đang được điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, các đơn vị công an thành phố Hà Nội đã đấu tranh bóc gỡ.
Nhiều đường dây ổ nhóm hoạt động mua bán dâm với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Đặc biệt mới đây, một đường dây mại dâm bị triệt phá.
Trong đó có nhiều các cô gái là người nước ngoài cũng tham gia vào hoạt động mua bán dâm tại Việt Nam.
Việc các đối tượng lợi dụng internet để hoạt động mại dâm trên các trang web đen.
Hoặc là các hội nhóm kín trên mạng xã hội.
Đang diễn biến tương đối phức tạp, gây khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Do không có nghề nghiệp ổn định, Đặng Văn Nhân sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Đã tổ chức môi giới mại dâm qua mạng internet để kiếm tiền.
Nhân trực tiếp quản trị điều hành trang web Đại gia và Kiểu Nữ.
Để đăng tải hình ảnh, thông tin, giá cả của gái bán dâm là người nước ngoài và Việt Nam.
Để khách mua dâm lựa chọn.
Khách có nhu cầu sẽ liên hệ trước để Nhân điều.
Gái bán dâm và thỏa thuận giá tiền.
Mức giá mua dâm trong đường dây của Nhân là từ 2.500.000 đồng.
Đến 10 triệu đồng một lượt.
Mỗi lượt mua bán dâm thành công, Nhân được hưởng 30% tiền môi giới.
Và đã thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Chúng tôi qua quá trình trinh sát nắm tình hình địa bàn.
Cũng như là theo nguồn tin của quần chúng nhân dân.
Thì phát hiện có một ổ nhóm đối tượng sử dụng mạng internet.
Các ứng dụng như Telegram, Zalo.
Facebook để môi giới mại dâm cho khách mua dâm.
Đặc biệt là trong cái quá trình xác minh.
Thì chúng tôi phát hiện là đối tượng là có môi giới mại dâm.
Cho gái bán dâm là người nước ngoài.
Một số nước như là Philippines, Brazil.
Argentina, Nga, Ukraine.
Đây là nhóm đối tượng chuyên hoạt động môi giới mại dâm qua Zalo.
Vừa bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội điều tra xử lý.
Bốn đối tượng trong đường dây này đã bị khởi tố về hành vi môi giới mại dâm.
Toàn bộ hoạt động của nhóm này đều được điều hành qua Zalo.
Với mỗi lượt mua bán dâm từ 5 đến 7 triệu đồng.
Qua các vụ truy quét của Công an Hà Nội vừa qua cho thấy.
Trong thời điểm dịch bệnh, hoạt động mại dâm qua mạng internet.
Ngày càng được các đối tượng lợi dụng triệt để với nhiều thủ đoạn tinh vi, biến tướng khó lường.
Về các hệ lụy của các hoạt động mại dâm này rất là phức tạp.
Đặc biệt là liên quan đến cái mua bán dâm xuyên quốc gia, mua bán phụ nữ trẻ em.
Hoặc là thậm chí khách nam hoặc khách nữ là khách mua dâm và gái bán dâm.
Thậm chí có đối tượng lợi dụng đe dọa tống tiền.
Dùng các video quay lại để tống tiền, cưỡng đoạt tài sản, cướp tài sản.
Gia tăng thêm các ổ nhóm tội phạm.
Đặc biệt liên quan đến ma túy, mua bán người, mua bán trẻ em.

Việc đấu tranh bóc gỡ những đường dây, ổ nhóm đối tượng hoạt động mại dâm trên mạng internet.
Hay mua bán dâm biến tướng Sugar Baby, Sugar Daddy gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục chủ động phối hợp với các ban ngành chức năng.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài.
Nhằm kịp thời phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm.
Thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng An Giang cho biết.
Là đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép liên quan đến hai đối tượng.
Trước đó tại địa bàn xã Khánh An, huyện An Phú, vào rạng sáng ngày 26 tháng 2.
Tổ kiểm soát lưu động đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Phối hợp với công an xã Khánh An, huyện An Phú.
Phát hiện 5 đối tượng có hành vi xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Mở rộng điều tra, đơn vị xác định được Nguyễn Văn Hạnh sinh năm 1900.
Và Nguyễn Văn Lợi sinh năm 1976, cùng chú xã Khánh An, huyện An Phú.
Là người trực tiếp tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Nên tiến hành khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đồng thời bàn giao hồ sơ, đối tượng, tăng vật và phương tiện liên quan đến vụ án.
Cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện thu giữ thêm 1.500 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Và thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào hồi 11 h ngày 6 tháng 3 tại thôn Bản Giác, xã Hòa Mục, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29B 30307 do Phạm Minh Sơn.
Sinh năm 1984, trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển.
Đang lưu thông trên quốc lộ 3 theo hướng Cao Bằng Hà Nội, vận chuyển 4 thùng thiết bị y tế.
Gồm 1.500 bộ kit test nhanh và 1.000 viên thuốc Moravia.
Đặc biệt là số kit test nhanh này không có trong danh mục test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Do Bộ Y tế cấp phép.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ, thủ tục chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện toàn bộ tăng vật, phương tiện đã được bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Kạn tiếp tục xử lý.